Xin kính chào quý vị khán giả, bây giờ là bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin là tổng hợp các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an diễn ra trong tuần qua.
Với chủ đề ASEAN hành động cùng ứng phó với các thách thức.
Hội nghị Bộ trưởng ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 16 AMMTC 16.
Và các hội nghị liên quan do Campuchia chủ trì theo hình thức trực tuyến được khai mạc sáng ngày 21 tháng 9.
Thay mặt đoàn Việt Nam, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đưa ra một số kiến nghị.
Mong muốn các cơ quan thực thi pháp luật ASEAN tiếp tục củng cố và đẩy mạnh triển khai hiệu quả thực chất các chương trình kế hoạch hợp tác về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Trong cơ chế hợp tác đa phương ASEAN hiện có, đẩy mạnh trao đổi thông tin và chia sẻ kinh nghiệm đấu tranh với băng nhóm tội phạm xuyên quốc gia ở khu vực.
Đặc biệt là các loại tội phạm luôn tiềm ẩn xu hướng gia tăng như tội phạm về ma túy, tội phạm mạng và tội phạm sử dụng công nghệ cao. Tuần qua,

Rà soát các cuộc thanh tra kinh tế xã hội để chuyển các vụ việc có dấu hiệu tham nhũng tiêu cực sai phạm cho cơ quan điều tra.
Chủ động nhận diện, phát hiện, xử lý tham nhũng tiêu cực với phương châm ngăn chặn từ gốc, phát hiện từ sớm, xử lý từ đầu.
Không để vi phạm nhỏ tích tụ thành sai phạm lớn, xử lý một vụ cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực, tạo sự răn đe chuyển biến lan tỏa.
Tháng 9, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh đã tiếp xúc cử tri tại xã Đông Cứu, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh. Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh, Thứ trưởng Trần Quốc
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vọng chính đáng của cử tri. Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2022 đã để lại ấn tượng sâu sắc, được các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các ban ngành đoàn thể từ trung ương đến địa phương về dự đánh giá cao. Đây là khẳng định của Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại buổi làm việc với Cục Xây dựng Phong trào Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và một số đơn vị trực thuộc Bộ Công an, đánh giá kết quả tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2022.
Và một năm triển khai thực hiện xây dựng thí điểm công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục làm tốt công tác tuyên truyền, tham mưu, phát huy vai trò nòng cốt.
Trong việc tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, để từ đó thực sự là ngày hội của nhân dân, hướng về cơ sở, thu hút đông đảo nhân dân tham gia.
Tuần qua, phát biểu tại buổi làm việc với một số đơn vị thuộc bộ về công tác chuẩn bị tổ chức các hoạt động kỷ niệm 75 năm.
Ngày truyền thống lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân 25 tháng 1 năm 1948, 25 tháng 1 năm 2023.
thứ trưởng lê văn tuyến thứ trưởng bộ công an đề nghị các đơn vị có lực lượng hậu cần kỹ thuật công an nhân dân
Có liên quan nghiên cứu xây dựng kế hoạch tổ chức các hoạt động kỷ niệm đảm bảo thiết thực, trang trọng, tiết kiệm.
Có ý nghĩa giáo dục sâu sắc, không phô trương hình thức, tạo ấn tượng tốt đẹp và khí thế thi đua sôi nổi trong đội ngũ cán bộ chiến sĩ làm công tác hậu cần kỹ thuật.
Ngày 20 tháng 9, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã có buổi làm việc và kiểm tra các mặt công tác tại Công an tỉnh Lào Cai.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu Công an tỉnh Lào Cai tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc kế hoạch của Bộ Công an trên lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và trật tự an toàn giao thông.
Tập trung thực hiện các giải pháp hạn chế đến mức thấp nhất cháy nổ và tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra, xây dựng hình ảnh người cảnh sát giao thông.
Người cảnh sát phòng cháy chữa cháy nhân văn, trách nhiệm trong công việc, tận tụy với nhân dân.
Thưa quý vị, từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 20 tháng 9, lực lượng quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an đã triển khai chiến dịch cao điểm 90 ngày đêm cấp hộ chiếu phổ thông cho công dân.
Nhằm đẩy mạnh thực hiện đề án 06 trong lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Với nhiều cách làm hay sáng tạo, cán bộ chiến sĩ xuất nhập cảnh cả nước đều quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Đổi mới cải cách hành chính để mang dịch vụ công trực tuyến đến gần hơn với người dân.
Đào tạo, tập huấn, kết nối liên thông, đầu tư đồng bộ trang thiết bị máy móc hiện đại.
Cao điểm từ ngày 20 tháng 6 đến nay, lực lượng xuất nhập cảnh từ cục đến công an các địa phương đã xây dựng phương án cụ thể.
Đảm bảo giải quyết cho toàn bộ số hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu của công dân.
cao điểm từ ngày hai mươi tháng sáu đến nay lực lượng xuất nhập cảnh từ cục đến công an các địa phương đã xây dựng xuân án cụ thể đảm bảo giải quyết cho toàn bộ số hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu của công dân

Với phương châm còn người dân đến làm thủ tục thì cán bộ còn hướng dẫn, tiếp nhận, kể cả làm việc ngoài giờ.
Ngày cao điểm, tất cả các vị trí đều tập trung cao độ để giải quyết được khối lượng công việc không hề nhỏ.
Đảm bảo mọi hồ sơ đều được giải quyết, tạo thuận lợi tối đa cho công dân có nhu cầu xuất cảnh.
Ghi nhận trong thời gian này, hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Trung bình mỗi ngày tiếp nhận và xử lý trên dưới 1.600 hồ sơ của công dân.
Lượng người đông nhưng không ùn ứ quá tải là bởi ngay từ lối vào, đơn vị đã tổ chức phân luồng, phát phiếu thứ tự và giấy hẹn cho công dân trong trường hợp quá đông.
Bàn hướng dẫn kê khai và cán bộ trực cũng được bố trí nhiều hơn để kịp thời giải đáp thắc mắc của người dân.
Chúng tôi đã bắt đầu triển khai từ 7 rưỡi tiếp công dân và đến buổi chiều thì chúng tôi tiếp dân có hôm cao điểm là đến gần 19 giờ chúng tôi mới nghỉ.
Đảm bảo là cái lượng dân trong ngày được tiếp nhận hết.
Người dân có nhu cầu đều tiếp nhận hết, không phải đi về.
Lượng hồ sơ tăng đột biến tại phòng quản lý xuất nhập cảnh công an thành phố Hồ Chí Minh.
Một máy chủ được bổ sung để nâng cấp tốc độ đường truyền.
Bố trí khu vực dành riêng cho công dân đăng ký cấp hộ chiếu trực tuyến với nhiều tiện ích như wifi miễn phí, chụp ảnh đúng quy chuẩn.
Có lực lượng đoàn viên công an thành phố và sinh viên tình nguyện các trường đại học trực tiếp hướng dẫn thao tác đăng ký tài khoản, nộp hồ sơ.
Và có cán bộ giải đáp mọi thắc mắc của người dân trong quá trình thực hiện.
Cán bộ chiến sĩ cũng tăng ca đến 18 giờ mỗi ngày để tiếp nhận toàn bộ hồ sơ đăng ký.
Sau 18 giờ, tiếp tục tiếp nhận và xử lý hồ sơ trực tuyến mức độ 4 trên cổng dịch vụ công quốc gia, đảm bảo trả kết quả đúng hẹn cho người dân.
Cán bộ chiến sĩ chúng tôi luôn nỗ lực hoàn thành công việc được giao.
Và luôn có thái độ ứng xử hòa nhã với người dân.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi chiến dịch cao điểm, mỗi địa phương đều có cách làm sáng tạo để nâng cao hiệu suất, phục vụ tốt nhất cho người dân.
Nhằm đáp ứng tối đa công việc khi lượng công dân đến làm hộ chiếu đã tăng gấp đôi so với trước đây.
Lực lượng xuất nhập cảnh công an tỉnh Cà Mau còn thực hiện thêm ngày thứ bảy tình nguyện, tiếp nhận hồ sơ vào sáng thứ bảy hàng tuần.
Khi bước vô cửa thì cũng có cái chị hướng dẫn, người ta cũng chỉ cho mình là khi mà mình đến đây mình nộp hồ sơ như thế nào, như thế nào.
Và khi vô trong thì mấy em bên cục xuất nhập cảnh cũng hướng dẫn mình là tận tình, chu đáo.
Với trường hợp công dân này không còn khả năng đi lại, cần hộ chiếu để ra nước ngoài chữa bệnh.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Hải Phòng đã cử cán bộ xuống tận nhà hỗ trợ các thủ tục.
Khi kiểm tra các giấy tờ tùy thân đã cũ, nhòe mờ, cán bộ xuất nhập cảnh chủ động phối hợp với các đơn vị chức năng.
Ra soát thông tin cá nhân, đồng thời kiểm tra các giấy tờ pháp lý liên quan.
Trong đó có thể hiện số chứng minh nhân dân của công dân, làm căn cứ để hoàn tất thủ tục cấp hộ chiếu.
Hay như ở địa bàn miền núi Sơn La, đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Gắn với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức xuống tận xã tiếp nhận hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu phổ thông, thông hành biên giới.
Tại các địa bàn biên giới, vùng sâu, vùng xa, địa bàn có nhiều công dân xuất nhập cảnh.
Tôi ở bản giáp biên với nước bạn Lào nên hay phải đi lại thăm thân.
Trước tôi phải lên tận tỉnh mới làm được hộ chiếu.
Bây giờ hộ chiếu của tôi hết hạn, được lực lượng công an tạo điều kiện đến tận xã làm thủ tục cấp đổi hộ chiếu cho tôi.
Và cấp mới cho người chưa được cấp.
Tôi cảm ơn các cán bộ công an nhiều lắm.
Ngoài phân luồng hỗ trợ công dân hoàn thiện hồ sơ, các chiến sĩ thường xuyên tuyên truyền, khuyến khích công dân chủ động làm tờ khai qua cổng dịch vụ công.
Thông qua hệ thống pano áp phích, tờ rơi.
Và hàng loạt tin bài phóng sự trên báo chí.
Đặc biệt, thời gian này, Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã phối hợp với Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Kịp thời hoàn thiện clip hướng dẫn chi tiết cho người dân.
Được đăng tải rộng rãi trên các phương tiện truyền thông đại chúng và các nền tảng mạng xã hội.
Nhiều công dân sau khi được hướng dẫn các bước khai báo online đã tự thao tác và nhận thấy được sự thiết thực, tiện ích từ dịch vụ công trực tuyến này.
Hiện tại bây giờ có cổng dịch vụ công thì tôi thấy rất là đơn giản.
Như tôi đi làm hộ chiếu thì tôi có thể là mình có thể là ở tại nhà mà mình thao tác các thông tin của mình, mà điền các thông tin của mình.
Hay thứ hai nhất là app ảnh. Và thứ ba, mình có thể thanh toán trực tuyến bằng tất cả các bước.
Thì chỉ có sau vài ngày thôi là tôi có thể nhận được cái hộ chiếu của mình mà không cần phải đến cơ quan công an.
Khắc phục những khó khăn ban đầu, Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Đáp ứng tối đa về trang thiết bị, đặc biệt là phôi hộ chiếu mẫu mới.
Khâu in ấn được đặc biệt chú trọng.
Toàn bộ hồ sơ đăng ký cấp hộ chiếu của công dân tại công an các địa phương.
Sau khi xác minh xử lý sẽ được chuyển về Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Tại đây, hệ thống dây chuyền máy móc in hộ chiếu hiện đại, vận hành trơn tru, có thể đáp ứng được nhu cầu rất lớn của người dân.
Trên cơ sở thực hiện thắng lợi trong cái đợt cao điểm vừa rồi.
Chúng tôi cũng đã có cái xác định về tinh thần cho cán bộ chiến sĩ.
Cũng như là chuẩn bị cơ sở vật chất cũng như là những cái thực hiện những quy trình.
Làm sao mà giảm thiểu những thủ tục hành chính cao nhất.
Và cũng như là đã đáp ứng được cái việc là triển khai cái dịch vụ công cấp độ 4 trong thời gian tới.
Chúng tôi nghĩ rằng là cái việc là chuyển đổi số là hết sức cần thiết.
Và sẽ đáp ứng được những cái mong mỏi, cái yêu cầu của người dân trong thời gian tới.
Cũng như là công tác quản lý của chúng tôi sẽ ngày càng tốt hơn.
Tổng kết chiến dịch 90 ngày đêm cấp hộ chiếu cho công dân.
Toàn quốc đã cấp được gần 572.000 cuốn hộ chiếu phổ thông cho công dân Việt Nam.
Lượng công dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 cũng tăng lên đáng kể.
Đây là tiền đề quan trọng để hoàn tất việc triển khai toàn bộ 37 dịch vụ công trực tuyến mức độ 3.
trong lĩnh vực chất nhập cảnh trong quý ba năm hai nghìn hai mươi hai
Các địa phương khẩn trương ứng phó với bão Noru.
Từ một vụ án cố ý gây thương tích trộm cắp tài sản xảy ra tại địa bàn phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Công an quận Nam Tử Liêm tiếp tục điều tra mở rộng hành vi mua bán trái phép chất ma túy của các đối tượng.
Và từ đó đã đấu tranh bóc gỡ đường dây chuyên sản xuất các loại ma túy tổng hợp.
Có cơ sở sản xuất đặt tại địa bàn tp hcm.
Tăng vật thu giữ trong chuyên án này lên tới gần
kg, bao gồm cả ma túy tổng hợp thành phẩm và các loại nguyên liệu hóa chất để sản xuất ma túy.
Trong chuyên án này, công an quận Nam Từ Liêm đã bắt giữ 5 đối tượng trong đường dây sản xuất, vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy.
Cả năm đối tượng có hộ khẩu thường trú tại huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi, hoạt động tại địa bàn tp Hcm từ đầu năm đến nay.
Các đối tượng đã thuê căn trung cư tại địa bàn quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh để làm nơi tổ chức điều chế và sản xuất ma túy.
Ngụy trang các sản phẩm dưới dạng thực phẩm chức năng hoặc thuốc lá điện tử để qua mắt cơ quan chức năng.
Tăng vật được ban chuyên án thu giữ gồm 40 kg thảo mộc có chứa ma túy, 11 kg chất bột có chứa ma túy, 250 ống thuốc lá điện tử dạng pot có chứa ma túy, 40 lít chất lỏng có chứa ma túy.
Bao tải chứa thảo mộc khô dùng cho việc sản xuất ma túy với tổng khối lượng trên 547 kg, nhiều máy móc trang thiết bị dùng cho việc sản xuất đóng gói.
Hiện ban chuyên án đang tiến hành xác minh, mở rộng điều tra vụ án và truy bắt các đối tượng bỏ trốn.
Những thông tin cập nhật về cơn bão Noru.
Siêu bão đã đổ bộ vào Philippines vào lúc 17 giờ 30 phút theo giờ địa phương, tức là 16 giờ 30 phút theo giờ Việt Nam, gây mưa to và gió mạnh tại đảo chính Luzon, dự kiến có thể gây lũ lụt và tàn phá nhiều diện tích hoa màu.
Vài giờ trước đó, cơ quan dự báo thời tiết quốc gia Philippines thông báo bão Noru đã mạnh lên.
Với vận tốc tối đa là 195 km một giờ và gió giật tới 240 km một giờ.
Nhà chức trách đã tiến hành sơ tán hàng nghìn người khỏi các khu vực ven biển trên đảo chính Luzon, trong đó có thủ đô Manila.
Các dịch vụ tàu thuyền tạm dừng hoạt động, trong khi 30 chuyến bay nội địa và quốc tế đến và đi từ Manila bị hủy.
Noru là cơn bão số 11 và là cơn bão mạnh nhất đổ bộ vào Philippines từ đầu năm tới nay.
Cơ quan chức năng nước này đã phát cảnh báo nguy cơ lở đất và lũ quét tại nhiều nơi.
Siêu bão đổ bộ vào Philippines với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, từ 134 đến 166 km một giờ, giật cấp 16.
Và dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km đi vào Biển Đông.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong vòng 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 12,5 đến 20 độ vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 113 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Do ảnh hưởng của bão ở vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Có gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 9, sau tăng lên cấp 10, cấp 11.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 12, 13, giật cấp 16, sóng biển cao từ 6 đến 8 mét.
Vùng gần tâm bão sóng biển cao từ 8 đến 10 mét, biển động dữ dội.
Đây là cơn bão có cường độ rất mạnh và tốc độ di chuyển nhanh.
Dự báo từ ngày 26 tháng 9 cho đến bão gây mạnh, sóng lớn trên vùng biển giữa và Bắc Biển Đông.
Và đến chiều tối ngày 27 tháng 9, bão sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến vùng ven biển và đổ bộ vào đất liền.
Khu vực Trung Bộ, trọng tâm là Quảng Trị đến Bình Thuận, gây mưa lớn tập trung ở Bắc Trung Bộ.
Trung Trung Bộ và Tây Nguyên.
Trước tình hình trên, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành vừa ký công điện số 855 CDTTG của Thủ tướng Chính phủ.
Yêu cầu các cơ quan và địa phương liên quan tập trung chỉ đạo và triển khai công tác ứng phó bão số 4.
Theo phương châm 4 tại chỗ với tinh thần khẩn trương và quyết liệt nhất.
Để chủ động ứng phó kịp thời hiệu quả, hạn chế thiệt hại do bão và mưa lũ sau bão.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo Tổng cục Khí tượng Thủy văn.
Tập trung theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, mưa lũ sau bão, dự báo thông tin kịp thời cho các cơ quan chức năng và người dân.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố đình hoãn các cuộc họp không thật sự cấp bách.
Để tập trung chỉ đạo triển khai công tác ứng phó với bão lũ, ban hành lệnh cấm biển, cho học sinh nghỉ học để đảm bảo an toàn.
Khẩn trương giả soát, kiểm đếm, hướng dẫn bảo đảm an toàn cho tàu thuyền, phương tiện hoạt động trên biển.
Và tại nơi tránh trú, ra soát kiên quyết sơ tán người dân tại những nơi nguy hiểm.
Các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương phối hợp với các địa phương.
Chỉ đạo triển khai công tác bảo đảm an toàn đê điều, hồ đập, tàu thuyền, hoạt động thủy sản, hệ thống điện.
Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với địa phương chỉ đạo công tác bảo đảm an toàn cho tàu thuyền vận tải.
Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo công tác bảo đảm an toàn hệ thống hạ tầng thông tin, bảo đảm thông tin liên lạc thông suốt.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo quân khu 4, quân khu 5.
Và các đơn vị đóng trên địa bàn ra soát phương án, chủ động triển khai lực lượng, phương tiện, trang thiết bị hỗ trợ địa phương.
Ứng phó với bão, sẵn sàng sơ tán dân, cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Giao Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tổ chức trực ban, nắm chắc tình hình, chủ động chỉ đạo kiểm tra, đôn đốc các bộ địa phương.
Triển khai công tác ứng phó cụ thể sát với diễn biến của bão, mưa lũ, kịp thời báo cáo đề xuất Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo những vấn đề vượt thẩm quyền.
Để chủ động ứng phó với bão Noru, các địa phương miền Trung đang khẩn trương triển khai thực hiện các biện pháp phòng chống bão.
Giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra. Dự báo bão Noru là một trong những cơn bão mạnh nhất trong vòng 20 năm qua.
Các tỉnh từ Quảng Bình tới Bình Thuận đã rà soát và sẵn sàng sơ tán 868.230 dân, trong đó các địa phương dự kiến bão đổ bộ.
Hoặc chịu ảnh hưởng trực tiếp từ bão gồm Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, sẵn sàng sơ tán hơn 93.000 hộ với 368.000 dân.
Trước diễn biến khó lường của Noru, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tham mưu.
Cho chính phủ thành lập ban chỉ đạo tiền phương đặt trụ sở tại tâm bão, có thể là Đà Nẵng, dưới sự chỉ đạo trực tiếp của Phó Thủ tướng Lê Văn Thành.
Hiện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã chia 8 địa phương ở vùng trực tiếp ảnh hưởng của bão thành hai cấp độ.
Bốn địa phương ở cấp độ rủi ro thiên tai cấp 4, cao nhất cấp 5, thảm họa, gồm Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi và Bình Định.
Bốn địa phương rủi ro thiên tai cấp 3 gồm Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Phú Yên và Khánh Hòa.
Ngay trong chiều nay, ngư dân các tỉnh ven biển miền Trung đã bỏ dở chuyến biển, nhiều nơi tổ chức đưa tàu lên bờ, chằng chống nhà cửa.
Trong khi đó, một số địa phương đã ra lệnh cấm tàu thuyền ra khơi từ 6 giờ sáng ngày 26 tháng 9 để đảm bảo an toàn và ứng phó với bão Noru sắp đổ bộ vào đất liền.
Với trách nhiệm của mình, lực lượng công an đã tăng cường kiểm tra đôn đốc nhắc nhở chủ tàu thuyền khẩn trương tránh chú bão, đưa tàu vào nơi an toàn.
Dự kiến trong sáng mai sẽ kêu gọi và hướng dẫn toàn bộ tàu.
Cá của các tỉnh ven biển miền Trung đang ở trong khu vực nguy hiểm di chuyển về các vùng biển phía Nam để tránh trú bão.